Tại tỉnh Phú Yên, hiện hầu hết tàu đánh bắt xa bờ của ngư dân phường 6 và phường Phú Đông.
Thành phố Tuy Hòa đang phải nằm bờ và chậm kế hoạch ra khơi. Theo bà con ngư dân.
Nguyên nhân là do thu nhập từ hoạt động đánh bắt cá ngừ đại dương trong những ngày qua.
Không bù đắp được chi phí và phần lớn đều bị thua lỗ.
Phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa là một trong những địa bàn trọng điểm nghề câu cá ngừ đại dương.
Của tỉnh Phú Yên với hơn 240 tàu cá đánh bắt xa bờ, nhưng hiện có đến 185 chiếc phải nằm bờ.
Từ đầu tháng 8 đến nay, chỉ có 56 chiếc tàu rời bến.
Hầu hết những tàu cá này đều khai thác cá ngừ đại dương và đều thuộc diện được hỗ trợ dầu của nhà nước.
Tuy nhiên, những ngày qua, tàu của ngư dân ra khơi chưa đủ chuyến theo quy định.
Bình quân một chuyến biển mỗi tàu thua lỗ từ 20 đến 50 triệu đồng.
Có tàu cá sau chuyến biển đánh bắt kéo dài cả tháng nhưng chỉ câu được một con cá ngừ đại dương.
Ngoài ra, đây là thời điểm gối vụ, một số tàu cá bị hỏng hóc nên chủ tàu cho bảo dưỡng, sửa chữa và để lao động nghỉ ngơi.
Cửa biển Đà Diễn và Lạch Đông Tác bị bồi lấp nặng cũng gây khó khăn cho tàu công suất lớn ra vào đánh bắt thủy sản và neo đậu.